Phóng viên truyền hình Công an Nhân dân chuyển về về vụ án mạng đặc biệt nghiêm trọng.
Tại Lào Cai làm 4 người trong một gia đình tử vong.
Tối qua, một điều tra viên tham gia ban chuyên án điều tra vụ thảm án ở Bát Xát, Lào Cai.
Cho biết đã xác định được nghi can gây ra vụ án man rợ này.
Nghi can được ban chuyên án xác định là Tẩn Láo Lở, 24 tuổi, trú tại thôn Phình Ngang.
Xã Tịnh Tường, huyện Bát Sát.
Qua khám nghiệm tử thi, bước đầu cơ quan công an nhận định.
Chị Tẩn Mạ Tả Mẩy đã tử vong do bị một vật cứng đánh vào đầu.
Ba cháu bé tử vong do bị ngạt nước, nhiều khả năng đối tượng đã dìm chết.
Cả ba cháu sau khi hạ sát chị Mẩy.
Đáng chú ý, sau khi sát hại bốn người, hung thủ còn đặt bẫy súng kíp.
Mục đích giết nốt chồng của chị Mẩy là anh Tẩn Ông Nải.
Rất may anh Nải lại đi vào nhà bằng cửa sau nên đã thoát chết.
Hiện 100% cán bộ chiến sĩ công an huyện Bát Xát cùng các đơn vị nghiệp vụ.
Được tăng cường từ công an tỉnh Lào Cai đã rải quân kín các địa bàn.
Đối tượng có khả năng lẫn trốn để truy bắt.
Công an tỉnh Hà Nam vừa khởi tố vụ án tạm giữ hình sự 10 đối tượng.
Đều trong độ tuổi 9X để điều tra về các hành vi giết người và gây rối trật tự công cộng.
Các đối tượng gồm Nguyễn Đình Hoạt, Trần Văn Nam, Nguyễn Văn Tiến, Trần Văn Hưng.
Trần Văn Mạnh, Ngô Văn Thắng, Trần Văn Tình, Trần Hoàng Quân, Trần Hữu Tuyến.
Trần Sĩ Tài, cùng chú huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam.
Trước đó khoảng 23 h ngày 6 tháng 8, trong khi đang ăn nhậu tại quán.
Cho rằng nhóm của Trần Đức Long nhìn đểu, nhóm của Trần Văn Nam đã gây sự.
Và hai bên xảy ra ẩu đả. Nhóm của Nam đã gọi thêm nhóm của Hoạt và Mạnh.
Mang theo một dao và hai chiếc đao đến tham gia hỗn chiến.
Hoạt đã cầm đao chém vào cổ Long gây tử vong.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Nam đang củng cố hồ sơ.
Xử lý vụ án theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị và các bạn, từ đầu năm 2015 đến nay.
Trên địa bàn tỉnh Nghệ An, những vụ án giết người xuất phát từ nguyên nhân xã hội.
Đang có chiều hướng gia tăng và diễn biến phức tạp.
Một số vụ giết người, tội phạm gây án với thủ đoạn rất manh động, mất nhân tính.
Bên cạnh đó, công tác đấu tranh phòng ngừa loại tội phạm này lại gặp rất nhiều khó khăn.
Thực hiện các biện pháp nghiệp vụ, Công an tỉnh Nghệ An đang nỗ lực đấu tranh phòng ngừa.
Tiến tới làm giảm các vụ án giết người do nguyên nhân xã hội trên địa bàn tỉnh. Ngày 2 tháng 6, khi thấy anh Võ Đình Toàn đang đứng nói chuyện với vợ mình là Lê Thị Hòa, chỉ vì một phút ghen tuông mù quáng mà Trần Văn Cường, trú tại khối 1, phường Vinh Tân.
Thành phố Vinh đã dùng dao chém anh Toàn và chị Hòa, khiến anh Toàn tử vong trên đường đưa vào bệnh viện. Giờ đây, đối mặt với bản án tù, Cường mới thấm thía.
Được hành vi sai trái của mình. Xảy ra thì là chỉ là lúc bột phát tức thời là hận nữa, nhưng mà cái sự việc xảy ra là tôi ân hận liền.
Có những người cùng hoàn cảnh như tôi thì là phải suy nghĩ về mấy đứa con bình tĩnh.
Mà giải quyết mọi việc chứ đừng có nông nổi như tôi.
Để cuối cùng là ba đứa con là không có tương lai gì ạ.
Con thì mất bố, mà gia đình thì tan nát, cuối cùng ba đứa con bơ vơ hết.
Một vụ việc đau lòng khác, chỉ vì mâu thuẫn với hàng xóm.
Mà Lê Văn Hồng đã dùng xà beng đâm vào.
Lưng anh Nguyễn Ngọc Hòa khiến anh gục ngay tại chỗ và chết ngay sau đó. Đi làm ăn thì nói chung chỉ có những cái lời nói nếu chúng vừa lòng nhau thì.
Gia đình những người bị hại chẳng biết đến bao giờ mới nguôi ngoai nỗi đau.
Và cuộc sống vốn cơ cực, giờ lại cơ cực thêm.
Kẻ gây án phải chịu.
Hình phạt thích đáng của pháp luật.
Thế nhưng gia đình của nạn nhân và kẻ gây án đều phải gánh chịu hậu quả.
Về vật chất lẫn tinh thần.
Chồng tôi là một người hiền lành, cũng có cái chuyện chi.
Sống trong gia đình không có chuyện chi.
Mà gây ra cái vụ án này thì thật tôi rất đau lòng.
Con cái ảnh hưởng đến sau này.
Theo số liệu của Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Nghệ An.
Từ đầu năm 2015 đến nay, trên địa bàn tỉnh đã xảy ra.
Vụ giết người.
Tăng 6 vụ so với cùng kỳ năm hai nghìn mười tám.
Theo đánh giá của công an tỉnh, các vụ án diễn ra rất nhanh.
Bất ngờ nên công tác phòng ngừa, ngăn chặn loại tội phạm này.
Gặp không ít khó khăn.
Để đấu tranh phòng ngừa với loại tội phạm này.
Công an các đơn vị địa phương đã triển khai nhiều kế hoạch công tác.
Nghiệp vụ chuyên sâu, rà soát, lên danh sách, dựng hồ sơ.
Các băng nhóm tội phạm hoạt động theo kiểu xã hội đen.
Các băng nhóm thanh thiếu niên hư có biểu hiện hoạt động phạm tội.
Và tệ nạn xã hội dễ phát sinh tội phạm giết người do nguyên nhân xã hội. Tăng cường công tác tuyên truyền, giáo dục, phổ biến pháp luật đến nhân dân, đến thanh thiếu niên.
Đến các nhóm đối tượng có nguy cơ trong xã hội. Chính quyền cơ sở phải tăng cường cái công tác lập hồ sơ, xét duyệt để đưa các đối tượng nghiện ma túy, đối tượng nằm trong diện đi giáo dục giáo dưỡng.
Để góp phần phòng ngừa xã hội.
Các ngành nội chính, công an, viện kiểm sát, tòa án.
Phải phối hợp trong công tác điều tra truy tố xét xử.
Để xử lý một cách nghiêm minh.
Giết người do nguyên nhân xã hội hầu hết không phải do các đối tượng phạm tội chuyên nghiệp gây ra.
Do vậy, đấu tranh phòng chống loại tội phạm này.
Ngoài trách nhiệm của lực lượng công an.
Cần có trách nhiệm, sự vào cuộc mạnh mẽ của các cấp, các ngành.
Các tổ chức đoàn thể xã hội và.
Gia đình cũng như mỗi công dân.
Qua đó mới có thể giảm thiểu các vụ phạm pháp, đảm bảo an ninh trật tự tại địa phương.
Sau một thời gian điều tra xác minh làm rõ.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Lạng Sơn đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can và lệnh bắt tạm giam đối tượng Nguyễn Thị Hải.
Thường trú tại huyện Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang về tội mua bán người.
Theo tài liệu điều tra vào cuối năm hai nghìn.
Nguyễn Thị Hải quen biết với một người phụ nữ.
Tên Mai lấy chồng ở Trung Quốc.
Qua đó, Hải được đặt vấn đề tìm phụ nữ Việt Nam bán sang Trung Quốc cho Mai.
Tháng 7 năm 2007, Hải đã lừa bán một phụ nữ tên Trâm cho Mai với giá 12,5 triệu đồng.
Cuối năm 2007, khi vào nhà bố chồng ở Đắk Lắk chơi.
Hải đã nảy sinh ý định lừa đưa em chồng sang Trung Quốc bán.
Hải đã rủ em chồng về quê Bắc Giang chơi.
Sau đó lừa sang Trung Quốc bán được 2.000 nhân dân tệ.
Chị Hạnh, hiện nay có một vấn đề mà đang được dư luận không chỉ là ở nước ta.
Mà tất cả các nước trên thế giới đều rất quan tâm.
Đó là tình trạng sử dụng lao động ở lứa tuổi vị thành niên.
Và các em bị dụ dỗ, lừa bán không chỉ là sang nước ngoài.
Mà còn bị lừa vào các địa điểm kinh doanh dịch vụ trá hình như là massage, karaoke.
Vâng, và đây là một thực trạng đáng báo động.
Không chỉ cho các bậc làm cha mẹ mà còn là nỗi lo cho toàn xã hội.
Trong khi ở độ tuổi.
Các em phải được đến trường, được học tập để thực hiện những ước mơ tốt đẹp cho cuộc đời mình.
Góp ích cho xã hội.
Thì nhiều đối tượng đã lợi dụng sự thiếu hiểu biết của các em chỉ vì lợi nhuận.
Những đối tượng này đã rụ rỗ ép buộc các em trong các hoạt động trái phép.
Sau một thời gian tích cực điều tra.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội Công an tỉnh Quảng Nam.
Đã giải cứu thành công 5 bé gái vị thành niên.
Bị ép buộc lao động tại các cơ sở dịch vụ cắt tóc, gội đầu massage, karaoke.
Ở huyện Duy Xuyên, thị xã Điện Bàn.
Trước đó, phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Quảng Nam.
Đã nhận được đề nghị hỗ trợ xác minh giải cứu em Hồ Thị Ánh, 13 tuổi.
Trú tại Vĩnh Thạnh, Lấp Vò, Đồng Tháp, bỏ nhà đi từ năm 2000.
Hiện tại đang nợ chủ quán là 70 triệu đồng, nếu muốn về nhà thì phải trả tiền.
Qua nhiều ngày xác minh điều tra vào ngày 8 tháng 8.
Lực lượng công an tỉnh Quảng Nam đã giải cứu em Ánh tại quán karaoke Diệu Hiền.
Khi em đang làm tiếp viên tại đây.
Tiếp tục điều tra, lực lượng công an Quảng Nam đã phát hiện thêm nhiều bé gái khác.
Cũng đang bị ép làm tiếp viên cho các quán massage karaoke do bà Nguyễn Thị Gái làm chủ.
Lực lượng công an đã giải cứu các em còn lại.
Đồng thời xử lý sai phạm của chủ cơ sở cắt tóc gội đầu massage karaoke Diệu Hiền.
Theo quy định của pháp luật.
Chị Hạnh à, khi mà xem xong nội dung trên thì không biết là chị Hạnh có suy nghĩ như thế nào?
Riêng tôi thì cảm thấy là rất là vui mừng khi mà lực lượng công an đã giải cứu được.
Em gái này.
Và mong rằng trong thời gian tới thì lực lượng công an sẽ tiếp tục giải cứu những em có trường hợp tương tự như vậy.
Để các em được về đoàn tụ với gia đình của mình.
Vâng, và đây cũng là lời nhắc nhở đối với các bậc cha mẹ hãy quan tâm đến con em mình hơn nữa.
Để tránh cho các em bị rơi vào cạm bẫy và kịp thời phối hợp cùng cơ quan chức năng.
Có biện pháp kịp thời hỗ trợ giúp đỡ các em.
Và nội dung tiếp theo của chương trình sẽ là thông tin đến từ tỉnh Bình Định.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Định vừa thực hiện lệnh bắt tạm giam Nguyễn Thanh Long.
Chú huyện Tuy Phước, tỉnh Bình Định về hành vi tham ô tài sản.
Trong khoảng thời gian từ tháng 11 năm 2013 đến tháng 12 năm 2015, lợi dụng chức trách là thủ kho.
Của công ty cổ phần vật tư kỹ thuật nông nghiệp tỉnh Bình Định, Nguyễn Thanh Long đã lén lút xuất bán.
Số lượng phân bón trị giá là 1,7 tỷ đồng để tiêu xài cá nhân.
Hiện cơ quan chức năng đang tiếp tục mở rộng điều tra làm rõ các đối tượng có liên quan.
Để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Thông tin liên quan đến ngôi nhà 4 tầng ở giữa trung tâm Hà Nội bị nghiêng nhiều năm nay không được xử lý.
Gây lo lắng cho người dân sống ở đây.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Thế Hùng vừa chỉ đạo quận Đống Đa.
Khẩn trương chủ trì thực hiện ngay việc kiểm tra xử lý theo thẩm quyền.
Đảm bảo an toàn về tính mạng và tài sản cho các hộ dân.
Trước sự việc nhà số 177 ngõ Quan Thổ 1, phường Ô Chợ Dừa, quận Đống Đa, Hà Nội.
Bị nghiêng gần 1 mét, có nguy cơ đổ sập bất cứ lúc nào, đe dọa nghiêm trọng tính mạng của người dân.
Theo đó, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội giao Ủy ban nhân dân quận Đống Đa khẩn trương.
Thực hiện ngay việc kiểm tra xử lý theo thẩm quyền.
Đảm bảo an toàn về tính mạng và tài sản cho các hộ dân.
Đề xuất báo cáo Ủy ban nhân dân thành phố những vấn đề vượt thẩm quyền nếu có trước ngày 12 tháng 8.
Chủ ngôi nhà này đã gửi đơn cầu cứu tới các cơ quan chức năng từ năm 2010 cho đến nay.
Nhưng vẫn chưa được giải quyết.
Năm 2012 do nhà quá nghiêng, chủ nhà đã phải đi thuê nơi khác để ở.
Theo lãnh đạo phường Ô Chợ Dừa, đơn vị thẩm định chất lượng công trình của Sở Xây dựng Hà Nội.
Đã đưa ra đề cương để đánh giá hiện trạng của ngôi nhà 177 ngõ Quan Thổ 1.
Và ngôi nhà kế bên, nhà số 179. Ubnd.
Phường đã báo cáo Ủy ban nhân dân quận Đống Đa để xin ý kiến xử lý. Thưa quý vị, theo ghi nhận thì các vụ tai nạn xảy ra, ngoài bên cạnh các nguyên nhân khách quan thì phần lớn các vụ tai nạn xuất phát từ sự chủ quan của con người, trong đó không ít vụ việc liên quan đến việc sử dụng điện. Điển hình tại thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định vào sáng ngày hôm qua đã xảy ra vụ cháy.
Tại nhà nghỉ Thịnh Thành ở phường Thị Nại. Vào thời điểm trên, một phòng nghỉ trên tầng 3 của nhà nghỉ Thịnh Thành bốc cháy dữ dội.
Nhận được tin báo, cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã điều lực lượng và phương tiện.
Đến hiện trường để chữa cháy và cứu nạn.
Sau 15 phút đám cháy đã được khống chế.
Rất may là khách thuê phòng đã đi ra ngoài trước khi đám cháy xảy ra.
Nên không có thiệt hại về người.
Tuy nhiên, phần lớn căn phòng trọ đã bị thiêu rụi.
Thiệt hại tài sản của nhà nghỉ và của khách trọ là hơn 50 triệu đồng.
Theo nhận định ban đầu của cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Nguyên nhân gây cháy là do chập điện.
Thưa quý vị và các bạn, mặc dù hiện tại đang là mùa mưa bão.
Nhưng những nguy cơ cháy nổ tại Hà Nội vẫn luôn tiềm ẩn.
Bởi không ít khu dân cư, hệ thống dây dẫn điện, cáp viễn thông.
Được mắc nối chằng chịt như mạng nhện.
Và hình ảnh này rất dễ tìm thấy ở những phố nhỏ, ngõ nhỏ.
Có nhiều hộ dân sinh sống.
Và từ mối nguy hiểm tiềm ẩn này, nếu không cẩn thận.
Rất có thể người dân sẽ gặp phải những tai nạn từ trên trời rơi xuống.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Tại một con ngõ nhỏ ở thành phố Hà Nội.
Nơi đã từng xảy ra vụ cháy đặc biệt nghiêm trọng.
Khiến cả 5 người trong một gia đình thiệt mạng.
Ngõ 190 đường Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Năm 2015, khi xảy ra vụ cháy kinh hoàng tại con ngõ này.
Gần như tất cả các phương tiện cứu hộ cứu nạn.
Đều không thể tiếp cận được hiện trường.
Sau vụ cháy, người dân rất lo lắng.
Bởi hiện nay, tại những con ngõ như thế này.
Có rất nhiều những yếu tố tiềm ẩn nguy cơ cháy nổ.
Cửa hàng kinh doanh ga bày bán tràn ra lòng đường, lề đường.
Bếp lò được sắp xếp ngay phía dưới trạm biến thế.
Và nhiều ngôi nhà đang bị quây kín bởi cột điện.
Với hệ thống dây dẫn điện chằng chịt.
Nếu những cây cột điện như thế này phát hỏa.
Chưa biết hậu quả nghiêm trọng như thế nào sẽ xảy ra. Đây cái đoạn kia nhá.